xuân anh là trung gian tiêu thụ phân phối vận chuyển ma túy cho nhiều đồ mối chính trong các đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy

Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Công an huyện Thống Nhất là tổ chức bắt quả tang khi các đối tượng bàn giao ma túy.
Chuyển trái phép chất ma túy. Sau khi mà khai thác đối tượng thì chúng tôi xác định là đây là một đường dây rất lớn, cho nên là chúng tôi cũng đã họp bàn với công an Đồng Nai và giao lại các cái tài liệu liên quan để cho công an Nai một là khai.